Sáng nay 19 tháng 11 tại Hà Nội, Đại hội đại biểu toàn quốc Hội Văn học Nghệ thuật các dân tộc thiểu số Việt Nam khóa 6 đã bầu ông Nông Quốc Bình tái cử vị trí Chủ tịch hội.
Ban chấp hành Hội Văn học Nghệ thuật các dân tộc thiểu số Việt Nam khóa 6, nhiệm kỳ 2019-2024 đã bầu 21 đồng chí vào Ban chấp hành Trung ương Hội.
Nhạc sĩ Nông Quốc Bình tái cử Chủ tịch Hội Văn học Nghệ thuật các dân tộc thiểu số Việt Nam khóa 6.
Các thành viên trong Ban Chấp hành Trung ương Hội là những người có uy tín, nhiệt huyết và trách nhiệm với đời sống văn học nghệ thuật, nhất là trong lĩnh vực văn học nghệ thuật trong cộng đồng dân tộc thiểu số.
Đại hội đại biểu toàn quốc Hội Văn học Nghệ thuật các dân tộc thiểu số Việt Nam khóa 6 diễn ra thành công tốt đẹp, để lại dư âm tốt cho các đại biểu tham gia đại hội.